Trong khi tình trạng ô nhiễm môi trường tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Diễn ra trong nhiều năm qua mà vẫn chưa thể khắc phục được.
Thì hiện tượng một số doanh nghiệp xả thải nước chưa qua xử lý hoặc xả bùn vào hệ thống thu gom.
Của khu công nghiệp dịch vụ thủy sản Thọ Quang càng khiến cho nơi này trở nên ô nhiễm nghiêm trọng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Theo Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Công tác thu gom rác thải tại đây được thực hiện đều đặn mỗi ngày từ 130 đến 140 mét khối.
Nhưng mỗi khi có tàu thuyền về neo đậu nhiều, khối lượng rác thải phát sinh tăng gấp 2 đến 3 lần.
Việc thu gom rác cũng phải mất từ 2 đến 3 ngày.
Thực tế sau mỗi đêm họp chợ, túi ni lông, rác thải, chai nhựa lại nổi lềnh bềnh trên mặt nước.
Và khu vực chợ đầu mối thủy hải sản khiến tình trạng hôi thối khó có thể khắc phục.
Trong khi đó, một số doanh nghiệp trong khu công nghiệp dịch vụ thủy hải sản Đà Nẵng.
Xả thải vào hệ thống thu gom của khu công nghiệp Âu Thuyền và cảng cá Thọ Quang càng làm tăng thêm ô nhiễm ở khu vực này. Cũng kiến nghị rằng là lực lượng công an, lực lượng thanh tra thủy sản cũng như lực lượng biên phòng tăng cường xử lý vi phạm hành chính về vấn đề vứt rác xuống âu thuyền, thả nước thải từ tàu xuống âu thuyền để coi như là gây cái thêm phần ô nhiễm cho cái môi trường ở đây. Hiện nay các cống rãnh.

Trong thời gian qua, chính quyền địa phương các cấp đã tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp.
Xả lén, xả thải vượt quy chuẩn cho phép nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường tại khu vực âu thuyền.
Và cảng cá Thọ Quang. Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm môi trường ở đây chưa thể khắc phục triệt để.